Liên quan đến vụ hai nhóm thanh niên đánh nhau giải quyết mâu thuẫn có sử dụng súng làm một người tử vong và một người bị thương.
Xảy ra ở xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh vào tối ngày 9 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tạm giữ 8 đối tượng.
9 giờ ngày 9 tháng 5, tại khu vực trước hội trường thôn Cẩm Sơn, xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh.
Xảy ra đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên đến từ các xã khác.
Trong vụ đánh nhau, một trong số các đối tượng tham gia đã sử dụng khẩu súng dạng rulo bắn vào nhóm của đối thủ.
Hậu quả làm một người thiệt mạng, một người bị thương.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra đã phát hiện thu giữ 3 vỏ đạn, một túi, một ba lô, bên trong có 36 viên đạn.
Một hộp tiếp đạn bên trong có 7 viên đạn.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã truy bắt và vận động đầu thú được 8 đối tượng trực tiếp tham gia vụ việc.
Trong đêm thì chúng tôi cũng đã triển khai.
Các biện pháp rồi phối hợp các lực lượng, đồng thời là phối hợp với lại phòng BC02.
Công an tỉnh Khánh Hòa là cũng khẩn trương để là hỗ trợ cho địa phương trong cái việc là truy xét nóng trong đêm.
Và đến báo cáo đồng chí thì đến rạng sáng ngày 10 tháng 5.
Thì cơ bản là chúng tôi đã phát hiện và tạm giữ được nhóm đối tượng này.
Đồng thời là thu giữ các cái tang vật, phương tiện, đặc biệt là cái khẩu súng mà đối tượng sử dụng để gây ra cái vụ trọng án nói trên.
Trong số 8 đối tượng bị cơ quan điều tra tiến hành tạm giữ, có đối tượng Mai Quốc Hoàng, 22 tuổi, chú xã Diên Hòa.
Các đối tượng khác ở các xã Diên Hòa, Diên Lạc, Diên Phước.
Mai Quốc Hoàng được xác định là đối tượng đã dùng súng bắn vào nhóm của đối thủ.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, thì nhóm 8 đối tượng bị tạm giữ có mâu thuẫn với Huỳnh Văn Thịnh, chú xã Diên Đồng.
Và Trần Văn Trí, chú xã Diên Phước nên hẹn nhau để giải quyết.
Tối ngày 9 tháng 5, nhóm này đi trên hai xe ô tô.
Đến khu vực xã Diên Thọ gặp nhóm của Huỳnh Văn Thịnh và hai bên đã lao vào ẩu đả.
Quá trình đánh nhau, Mai Quốc Hoàng đã dùng khẩu súng mang theo bắn Huỳnh Văn Thịnh và Trần Văn Trí.
Hậu quả làm Thịnh tử vong, Trí bị thương.
Quá trình truy xét và vận động các đối tượng đầu thú, cơ quan công an đã thu giữ của Mai Văn Hoàng.
Một khẩu súng dạng rulo thu giữ của một đối tượng khác, một số hung khí nguy hiểm.
Khai nhận bước đầu tại cơ quan điều tra, Mai Quốc Hoàng khai nhận khẩu súng được mua ở trên mạng.
Các cái đối tượng đã thừa nhận là đã lôi kéo rủ rê nhau, tập hợp hai bên để giải quyết cái mâu thuẫn.
Trong quá trình đấu tranh thì các đối tượng đã thừa nhận là sử dụng các hung khí và vũ khí như súng tự chế để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi đã làm rõ phân hóa các hành vi từng đối tượng cụ thể.
Chúng tôi đã tập hợp hồ sơ và đề xuất các hình thức xử lý.
Theo quy định của pháp luật thì bước đầu đã chuyển toàn bộ hồ sơ cho Viện Kiểm sát để giám sát theo dõi các hoạt động.
Quá trình điều tra, cơ quan công an cũng xác định đầu đạn trong người các nạn nhân là loại đầu đạn cao su.
Hiện cơ quan điều tra đang khẩn trương củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thời gian vừa qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã liên tiếp triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng cầm đầu, thu giữ số lượng đặc biệt lớn.
Trong đó có đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ do đối tượng người Việt sinh sống ở Campuchia cầm đầu.
Điều hành cấu kết với nhiều đối tượng trong nước, thu giữ gần 95 kg ma túy các loại.
Trước đó vào ngày 16 tháng 9 năm 2022, trên đường Đỗ Ngọc Thạnh, phường 14 quận 5.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện Trương Ngọc Mai.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Nơi thường trú quận 1, chỗ ở tại quận 4 và thành phố Thủ Đức có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện ba thùng giấy bên ngoài được cuốn băng keo.
Bên trong có chứa gần 12 kg ma túy loại methamphetamine.
Khám xét khẩn cấp hai chỗ ở của Trương Ngọc Mai tại quận 4 vào chiều cùng ngày.
Công an đã phát hiện và thu giữ gần 84 kg ma túy các loại.
Từ mắt xích quan trọng này, cơ quan điều tra đã xác định được thông tin của Chu Bá Trung.
Sinh sống ở Campuchia và thường qua lại Việt Nam, là đối tượng cầm đầu trực tiếp chỉ đạo Mai.
Nhận ma túy.
Do các đối tượng trong đường dây vận chuyển từ Campuchia về tp hcm giao cho Mai đem đi cất giấu.
mở rộng điều tra vào ngày hai mươi một tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi hai, công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp với công an tỉnh Khánh Hòa bắt giữ Chu Bá Trung tại thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Từ lời khai của đối tượng, ban chuyên án đã bắt giữ thêm tổng cộng 20 đối tượng.
Thu giữ gần 95 kg ma túy các loại.
Trong đó cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 9 đối tượng gồm Trương Ngọc Mai, Chu Bá Trung.
Đỗ Thị Minh Tâm, Trần Kim Loan và Mai Thị Ngân về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Vũ Khải Hoàng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Diệp Hoàng Linh, Nguyễn Trung Quốc, Nguyễn Tấn Thành về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngoài ra còn chuyển hồ sơ cho công an địa phương xử lý theo quy định của pháp luật.
Quản lý theo dõi 11 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Cùng với đó thì Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triệt phá đường dây trồng tiêu thụ cần sa quy mô lớn liên tỉnh.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 40 kg cần sa khô.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 13 h ngày 28 tháng 4.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Tân Bình phối hợp với công an phường 14.
Đã kiểm tra một căn nhà trên đường Nguyễn Hồng Đào, phường 14.
Bắt quả tang Trần Nhật Vĩnh và Trần Trí Minh Sang.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang cất giấu hai bao ni lông.
Chứa hơn 12 kg lá cần sa khô.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, công an đã thu giữ thêm 7 bao ni lông.
Chứa hơn 20 kg lá cần sa, các dụng cụ để phân nhỏ đóng gói cần sa và nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó từ tháng 8 năm 2022, Trần Nhật Vĩnh được một người bạn giới thiệu.
Quen biết một người tên Nắng chưa xác định lai lịch để làm công việc nhận cần sa khô.
Đóng gói và giám sát chất lượng.
Với tiền công khoảng 15 triệu đồng tùy theo chất lượng và thời giá thị trường.
Số cần sa này được một người phụ nữ ở Đắk Lắk trồng thu hoạch rồi gửi lên thành phố Hồ Chí Minh.
Khi nhận thông tin có cần sa gửi lên, Trần Nhật Vĩnh đã giao cho Trần Chí Minh Sang.
Trực tiếp đi nhận cần sa rồi ngụy trang bỏ vào hộp trà đóng gói có tem nhãn.
Và được bọc kín bên ngoài rất kín đáo rồi đem gửi cho khách theo thông tin của Nắng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã xác định được người phụ nữ trồng cần sa.
Là Lưu Thị Thái, cư trú tại huyện Chư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk.
Và qua khám xét, công an đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, xác định vi phạm về nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện cơ giới.
Là một trong những nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường để.
Và xử lý những vi phạm về nồng độ cồn.
Giờ 30 phút, tại chốt kiểm soát nồng độ cồn trên đường Nguyễn Tất Thành.
Phường Tân Dân, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đang tiến hành tăng cường kiểm tra.
Dù đã thực hiện thường xuyên công tác tuyên truyền, nhưng vẫn có trường hợp vi phạm. Có bia rồi. Vâng. Bác kiểm tra thực tế nồng độ cồn nhá. Bác thổi hơi dài vào 5 đến 7 giây. Hít sâu nhá, hít sâu nhá. Thổi hơi dài vào. Thổi mạnh ra. Anh cho bác cái thổi tí tẹo thôi nhá. Có, đây nồng cồn rồi. Có. Đây nồng cồn của mình này bác xem là 0,351 nhá.

trong thời gian qua lực lượng cảnh sát giao thôngorganitanyn com
Tháng 4 năm 2023 đã phát hiện lập biên bản 295 trường hợp liên quan đến nồng độ cồn, phạt tiền 1 tỷ 262 triệu 580 nghìn đồng. Số trường hợp vi phạm nồng độ cồn đã giảm đáng kể so với cùng kỳ năm trước. Có được kết quả trên, lực lượng cảnh sát giao thông đã tích cực tuyên.
cường truyền kỹ và thông tin nhiềuatar arim springedam và oakaaa khí tiến kỹ

Đến bản thân của gia đình và cái người xung quanh và các phương tiện tham gia giao thông xung quanh. Cái thứ hai là cái này là cái vi phạm pháp luật. Nên là chúng tôi.